Đây là tuýp kem tan mỡ được quảng cáo có chiết xuất từ gừng và ớt của công ty Ngân Bình.
Chị Dung được bạn bè giới thiệu và mua cách đây ít ngày, với mong muốn cải thiện vóc dáng khi Tết đang đến gần.
Những tưởng hoàn toàn từ thành phần thiên nhiên thì sẽ lành tính. Vậy mà chỉ sau 2 lần sử dụng, chị Dung đã phải từ bỏ.
Mỗi lần mà tôi bôi lên như thế này này, đấy, nó nóng ran lên.
Sau đó thì mỗi lần mà mình làm những cái kiểu như là cái về massage các thứ này là mình sau đó mình phải cuốn đai vào đấy để cho nó tăng cái hiệu quả lên.
Mà quấn đai xong rồi nó ngạt thở lắm.
Mà cuốn như thế mình phải cuốn 8 tiếng.
Đấy, trong đấy nó ghi cuốn 8 tiếng mà.
Quấn 8 tiếng mà rồi xong rồi làm cái gì rất là khó chịu, nó ngạt thở lắm.
Đấy, xong lại còn bỏng rát nữa cơ.
Lúc nào kiểu hết rồi mình bỏ ra cái mình thấy kiểu như là nó có nổi những cái mẩn đỏ, mình sợ.
Đấy, kinh lắm.
Kem tan mỡ từ tinh chất gừng và ớt thực chất là sử dụng các loại thảo dược có thành phần cay và nóng, kết hợp với massage để tác động lên một vùng da nhất định.
Hoạt động này chỉ giúp vùng cơ thể đó mất hơi nước tạm thời.
Kết hợp với cuốn băng ni lông cố định làm mất nước trong khoảng thời gian ngắn, tạo cảm giác có vẻ giảm cân cho người sử dụng.
Tại cái thời điểm mà vừa làm xong thì người ta thấy rằng cái vòng bụng nó có xu hướng là nó sẽ bé đi.
Thế nhưng sau đấy thì nó lại trở lại ban đầu.
Tại cái vị trí mà được quấn nóng đấy thì sẽ có hiện tượng mất hơi nước, bay hơi nước đi khi mà có quá trình mình bôi cái tinh chất đấy vào.
Đó, và khi mà nó quay nó hết cái hiện tượng nóng đi thì nó lại trở về cái ban đầu.
Theo ý kiến của các chuyên gia da liễu, thực ra việc bôi kem tan mỡ có tác dụng hay không vẫn đang gây tranh cãi.
Bởi nhiều thành phần của kem như gừng, ớt, caffeine được công nhận là có tác dụng phân giải hay đốt cháy mỡ.
Tuy nhiên, ngay cả khi điều đó đúng, các chất này cũng không thể thấm xuống các lớp mỡ sâu được.
Vì thế chuyện các tảng mỡ ở bụng, hông, đùi có thể chỉ là quảng cáo.
Chúng tôi cũng gặp rất nhiều những trường hợp.
Đến có xin tư vấn về cái việc mà sau khi mà muốn giảm cân bằng các kem tan mỡ bằng cách là người ta có thể bôi tại cái vùng bụng.
Đó, sau đấy thì có thể quấn ni lông xung quanh.
Và gặp rất nhiều những trường hợp khi dùng xong thì sẽ có cảm giác như là rát, nóng, đỏ.
Có một số trường hợp thì sẽ có mụn nước.
Có một số trường hợp thì sẽ có những cái sẩn đỏ đỏ nhỏ nhỏ quanh quanh đấy.
Và thực tế thì nhiều người sử dụng sản phẩm này đã đối mặt với tình trạng bỏng rát.
Nặng hơn là lở loét do vết.
Thương quá sâu mà không được chăm sóc kịp thời.